Thông tin về cơn bão số 9, bão số 9 được dự báo sẽ thay đổi hướng liên tục.
Và bắt đầu từ đêm ngày hôm nay đến ngày 20 tháng mười hai.
Trên đất liền các tỉnh thành phố từ Thừa Thiên Huế đến Phú Yên.
Có gió mạnh cấp 6, cấp 7, vùng ven biển có nơi cấp 8, giật cấp 9.
Trước diễn biến nguy hiểm của gió mạnh, nhiều hãng hàng không của Việt Nam.
Đã thông báo hủy hàng loạt chuyến bay đi và đến từ Quảng Nam.
Quy Nhơn Bình Định, Tuy Hòa Phú Yên.
Ngoài gió mạnh từ đêm nay, khu vực từ Thừa Thiên Huế đến Khánh Hòa.
Cũng sẽ có mưa to, có nơi trên 300 mm một đợt.
Cảnh báo nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi.
Và ngập úng cục bộ tại các vùng.